Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Mô hình tri bộ cơ quan xã phường thị trấn đã trải qua gần 10 năm.
Thực hiện theo hướng dẫn số 10 ngày 10 tháng 10 năm 2007 của Ban Tổ chức Trung ương.
Tuy nhiên, bên cạnh những hiệu quả đã đạt được thì vẫn còn tồn tại những băn khoăn lo ngại.
Cán bộ xa dân, hoạt động trồng chéo.
Thậm chí có kiến nghị nếu không có những thay đổi mang tính đột phá hơn để nâng cao chất lượng.
Thì nên ngừng việc thực hiện mô hình này.
Vậy nên tiếp tục triển khai hay nên ngừng lại?
Phóng sự ngắn sau đây sẽ góp phần trả lời cho câu hỏi này.
Chi bộ cơ quan phường Nguyễn Trung Trực, quận Ba Đình, Hà Nội có 12 đảng viên.
Đồng chí Bí thư Đảng ủy phường đảm nhận luôn vai trò.
Những năm qua, tri bộ hoạt động khá hiệu quả.
Điểm làm nên khác biệt trong hoạt động của tri bộ này là tập trung phân công nhiệm vụ đảng viên.
Nhất là nhiệm vụ gắn với địa bàn dân cư, lĩnh vực công tác.
Chi bộ hoạt động thực sự có hiệu quả vì đã khắc phục sự chồng chéo giữa sinh hoạt tri bộ với sinh hoạt chuyên môn.
Nghị quyết tri bộ không còn trùng lặp với nghị quyết của Đảng ủy hay nhiệm vụ của Ủy ban nhân dân phường.
Đối với lại các cái chi bộ mà trực thuộc cơ quan xã, phường, thị trấn.
Sinh hoạt tri bộ mà bảo đảm được cái đều đặn.
Anh xác định được cái đúng cái nội dung của sinh hoạt chi bộ bóc tách với lại cái giao ban hoặc là cái sơ kết đánh giá công tác tuần chuyên môn ấy.
Thì nó có khá có cái hiệu quả.
Đối với các chi bộ cơ quan hành chính phường thì phần lớn là các đồng chí lãnh đạo. Đấy.
Cán bộ thì phụ trách các cái bộ phận thì đều nằm trong cái vai trò là đảng viên.
Thế cho nên nếu như mà phát huy được cái tính tiền phong gương mẫu đó ở tại các cái sinh hoạt chi bộ.
Anh có đánh giá, anh có kiểm điểm.
Từng người phụ trách từng cái bộ phận một thì nó sẽ tác động trực tiếp đến việc anh thực hiện chuyên môn.
Cũng như anh quản lý nhà nước ở địa bàn.
Cho nên là cái sinh hoạt tri bộ, nếu như cái người đứng đầu là cái người bí thư tri bộ ấy.
Anh nắm sâu công tác Đảng.
Sau anh biết triển khai.
Đặc biệt là cái lĩnh vực về tư tưởng trong công tác Đảng, đưa lên đầu cái lĩnh vực về tư tưởng.
Nắm bắt cái diễn biến tư tưởng của cán bộ đảng viên.
Thì lúc đó cái vai trò của chi bộ, vai trò cấp ủy nó sẽ hiệu quả.
Qua thực tế, đánh giá về mô hình tri bộ cơ quan xã, phường, thị trấn của các cấp ủy tại một số địa phương đã có những ý kiến khác nhau.
Có địa phương cho rằng đảng viên cơ quan xã, thị trấn nếu chuyển về sinh hoạt ở tri bộ dân cư sẽ rất khó để phân công nhiệm vụ.
Nên mô hình tri bộ cơ quan xã sẽ giúp việc phân công nhiệm vụ cho cán bộ, đảng viên dễ dàng hơn, gắn với nhiệm vụ chuyên môn.
Việc đánh giá cũng thuận lợi và chính xác.
Sự phối hợp công tác của cán bộ, công chức cấp xã phường thị trấn thuận lợi hơn.
Việc giám sát lẫn nhau giữa các cán bộ, đảng viên cũng sát sao, hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, sinh hoạt tri bộ dễ nhàm chán, không phong phú như tri bộ địa bàn dân cư.
Nếu đảng viên không có ý thức tự giác thì rất dễ xa dân.
Nhưng đối với một số đơn vị thực hiện linh hoạt, biết phát huy mặt mạnh của đảng viên thì hoạt động mang lại hiệu quả khá tích cực.
Không phải chỉ có là cái buổi sinh hoạt tri bộ đó, mà là cái đóng góp với địa phương của anh thường xuyên như thế nào.
Chứ còn nếu mà chỉ để tham gia cái sinh hoạt tri bộ một năm có hai lần thôi thì nó cũng rất là đơn giản.
Nếu như mà cái cấp ủy chi bộ đó, cái đảng bộ đó người ta có cái giải pháp mà người ta khai thác được cái tiềm năng của những cán bộ đương chức đó, đảng viên đương chức đó thì người ta sẽ.
Ta sẽ vận động được.
Thực tế đã chứng minh.
Cán bộ xã, phường, thị trấn là người gắn liền với thôn xóm, tổ dân cư.
Việc cán bộ sinh hoạt tại tri bộ cơ quan và tiếp tục được sinh hoạt tại nơi cư trú sẽ nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của dân.
Những ý kiến đóng góp sẽ sát thực hơn, mang lại hiệu quả hơn.
Thì cũng từ những cái cuộc mà họp ở khu dân cư thì mình cũng nắm bắt được cái tình hình các công việc tại cái nơi cư trú mình đang nơi mình đang sống.
Ngoài cái việc mà tham gia họp.
Một năm theo quy định là hai kỳ ạ.
Ở tại địa phương thì tôi cũng tham gia đầy đủ các buổi họp tổ dân phố.
Từ đó thì tôi cũng nắm tương đối về những cái công việc mà ở địa bàn dân cư đã thực hiện được.
Bên cạnh đó thì do mình cũng công tác tại Ủy ban nhân phường.
Do vậy mà cái công việc ở ủy ban nơi tôi công tác ấy.
Thì nó cũng có những cái việc nó tương đồng với cả các công việc ở địa bàn dân cư nơi tôi đang ở.
Do vậy mà tôi nghĩ là cái việc mà tham gia sinh hoạt hai chiều đối với đảng viên đang công tác là thực sự là cần thiết.
Thực tế cho thấy mô hình hoạt động nào cũng đều phụ thuộc vào người đứng đầu cấp ủy.
Nếu bí thư tri bộ có trình độ, năng lực, ý thức trách nhiệm cao.
Có sự chỉ đạo, vận dụng linh hoạt, phù hợp với tình hình thực tế thì sẽ phát huy tác dụng và ngược lại.
Các tỉnh ủy, thành ủy chỉ đạo cấp ủy cấp trên trực tiếp của tổ chức cơ sở Đảng đánh giá hoạt động.
Giả soát, sắp xếp lại các tri bộ cơ quan xã, phường, thị trấn đã thành lập.
Nghiên cứu các giải pháp củng cố, nâng cao chất lượng hoạt động của tri bộ cơ quan xã, phường, thị trấn.
Phải làm được điều đó thì mới nâng cao được chất lượng hoạt động của mô hình tri bộ cơ quan, xã, phường, thị trấn.